Tương lai. Tuyên bố này cho thấy quyết tâm của các quốc gia trong việc xây dựng, duy trì và cung cấp tài chính cho một năng lực toàn cầu nhằm chống lại không chỉ các biến thể virus gây bệnh COVID-19 hiện hành mà còn là các cuộc khủng hoảng y tế trong tương lai.
Vâng, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin sáng nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.